Trong 6 tháng đầu năm, ước tính khoảng 540.000 lao động được giải quyết việc làm.
Con số này mới đạt 36,5% kế hoạch đặt ra.
Nguyên nhân chính là do dịch COVID-19 đã tác động không nhỏ đến thị trường lao động, việc làm trong nước.
Tỷ lệ lao động qua đào tạo trong 6 tháng đầu năm nay ước tính khoảng 62.
Tỷ lệ thất nghiệp trong độ tuổi khu vực thành thị trong quý 2 năm 2020 ước tính hơn 4%.
Cục Việc làm đang tiến hành báo cáo về việc làm cho đối tượng đặc thù.
Đó là nhóm thanh niên, lao động nông thôn, lao động nữ lớn tuổi, lao động vùng biên.
Lao động là người dân tộc thiểu số, lao động là người khuyết tật.
Lao động bị thu hồi đất, lao động chấp hành xong án phạt tù.
Ngoài ra, các trung tâm dịch vụ việc làm nhằm tăng cường kết nối cung cầu lao động.
Rút ngắn thời gian tìm việc của người lao động, thời gian tuyển dụng của người lao động.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 tác động rất lớn đến tình hình lao động, việc làm.